Mấy ngày hôm nay miền Bắc nhiệt độ đã tăng dần lên, không khí thì có vẻ oi nóng.
Và không biết là tuần này nhiệt độ có nóng hay hơn không chị Thu Hương?
Vâng, tuần này thì chúng ta sẽ cảm nhận thấy nóng rõ rệt.
Các tỉnh thành Bắc Bộ ngày hôm nay, nhiệt độ sẽ tăng từ 1 đến 3 độ so với ngày hôm qua.
Mức nhiệt cao nhất có thể lên đến 30 độ.
Với khu vực Trung Bộ thì hôm nay trời sẽ có nắng từ sáng đến chiều.
Thời gian nhiệt độ cao nhất trong ngày là khoảng từ 12 đến 14 giờ.
Và nắng nóng thì vẫn tiếp diễn ở khu vực Đông Nam Bộ với mức nhiệt cao nhất lên tới 36 độ.
Và nhiệt độ chi tiết cho các vùng trên cả nước chúng tôi sẽ gửi tới quý vị ở phần sau của chương trình.